Liên quan đến vụ việc chuyển nhượng hơn 32 ha đất đã đền bù của công ty tại dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Xét báo cáo bước đầu của đoàn kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các cá nhân là lãnh đạo Văn phòng Thành ủy và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Công ty Tân Thuận trong các ngày mùng 3, mùng 4 và ngày mùng 6 tháng 5 năm.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy đã họp và có một số nội dung kết luận.
Các vi phạm về trách nhiệm của công ty Tân Thuận là doanh nghiệp kinh tế của Đảng bộ thành phố.
Nhưng trong việc chuyển nhượng đất đã đền bù, công ty không đặt lợi ích của Đảng bộ lên hàng đầu.
Vi phạm các quy định của Ban Thường vụ Thành ủy về quản lý các doanh nghiệp thuộc sở hữu của Thành ủy.
Và các quy định pháp luật của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Thường vụ Thành ủy không chỉ đạo hủy hợp đồng.
Công ty Tân Thuận đã vi phạm khoản 1 điều 22 Nghị định số 91 về đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp.
Và quản lý sử dụng vốn tài sản tại doanh nghiệp.
Trách nhiệm của đồng chí Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tất Thành Cang.
Chấp thuận chủ trương chuyển nhượng đất đã đền bù của công ty Tân Thuận.
Và chấp thuận chuyển nhượng cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Là không đúng thẩm quyền và chưa đúng quy định của pháp luật.
Không báo cáo thường trực thành ủy.
Và Ban Thường vụ Thành ủy trước khi quyết định.
Thiếu kiểm tra việc thực hiện các kết luận chỉ đạo của mình.
Việc chuyển nhượng theo hợp đồng 203 HDKT 2017 có nguy cơ gây thất thoát lớn cho Đảng bộ thành phố.
Ban Thường vụ Thành ủy yêu cầu đồng chí Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tất Thành Cang.
Kiểm điểm trách nhiệm trong vụ việc chuyển nhượng đất đã đền bù của công ty Tân Thuận.
Và báo cáo cấp thẩm quyền xem xét.